Hiện nay nước mặn đã xâm nhập sâu vào nội đồng tại các vùng trồng lúa của tỉnh Bến Tre.
Gây thiệt hại hơn 5.300 hectare lúa đông xuân gieo xạ, chủ yếu tập trung tại các huyện Ba Chi và Rồng Trôm.
Được biết, hơn 5.300 hectare lúa đông xuân gieo xạ này nằm ngoài lịch khuyến cáo của ngành nông nghiệp.
Trong đó có hơn 30% diện tích bị chết, diện tích còn lại cây lúa có dấu hiệu ngừng phát triển.
Hiện diện tích lúa thiệt hại này đang tăng dần qua từng ngày.
Thế nhưng bà con nông dân không có giải pháp nào hiệu quả để ngăn chặn.
Vì tất cả các tuyến canh nội đồng đều bị nhiễm mặn từ 2 đến 3,5 phần nghìn.
Các hộ dân đã bỏ ruộng và chấp nhận chịu thiệt hại.